Theo báo cáo nhanh của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, sau một ngày ra quân hưởng ứng tháng vận động triển khai.
Bảo hiểm xã hội toàn dân với chủ đề Chính sách bảo hiểm xã hội, điểm tựa an sinh của người lao động và nhân dân.
Được thực hiện đồng bộ từ trung ương đến cấp tỉnh, cấp huyện trên phạm vi toàn quốc, viên chức cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhân viên bưu điện đã trực tiếp vận động được 24.704 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong đó có 17 tỉnh phát triển được trên 500 người tham gia.
Nhiều địa phương cũng đã phát triển được hàng nghìn người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.